Thưa quý vị, trong bối cảnh xung đột giữa Nga và Ukraine đang diễn ra, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda ngày hôm qua đã có cuộc gặp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Đức Olaf Scholz tại Paris để thảo luận về an ninh châu Âu.
Theo trợ lý của Tổng thống Ba Lan, cuộc hội đàm giữa ba nhà lãnh đạo tập trung vào hỗ trợ quân sự và nhân đạo cho Kiev.
Trong đó có việc viện trợ khẩn cấp sau sự cố vỡ đập Kakhovka ở khu vực Kherson, phía nam Ukraine.
Một số nội dung thảo luận khác bao gồm các cuộc phản công được lên kế hoạch của Ukraine.
Những nỗ lực tăng cường an ninh cho sườn phía đông của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cũng như hội nghị thượng đỉnh sắp tới của NATO tại thủ đô Vilnius của Litva.
Ba Lan, Pháp và Đức cùng nhau thành lập cái được gọi là Tam giác Weimar.
Một nhóm ra đời vào những năm 1990 nhằm thúc đẩy hợp tác giữa ba quốc gia trong khu vực khủng hoảng.
Khuôn khổ này tồn tại chủ yếu dưới hình thức các cuộc gặp cấp cao giữa các nhà lãnh đạo và bộ trưởng ngoại giao ba bên.
Cũng trong ngày hôm qua, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đến thành phố Miami để chuẩn bị trình diện trước tòa.
Đối mặt với nhiều cáo buộc về cách xử lý tài liệu mật.
Dự kiến ông Trump sẽ ra trình diện trước tòa án liên bang vào khoảng 3 giờ chiều ngày 13 tháng 8.
Tức là khoảng 3 giờ sáng ngày 14 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Hiện tại, ông Trump đang bị cáo buộc về xử lý tài liệu an ninh quốc gia Mỹ sai quy định.
Và nói dối những quan chức muốn khôi phục lại tài liệu.
Cựu Tổng thống Mỹ khẳng định ông vô tội và cam kết sẽ tiếp tục thực hiện chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Hiện theo các cuộc thăm dò, mức độ nổi tiếng của ông Donald Trump trong các cử tri Đảng Cộng hòa vẫn rất lớn.
Khảo sát của Reuters và Ipsos cho thấy 81% cử tri Đảng Cộng hòa nghĩ những cáo buộc đối với ông Trump mang động cơ chính trị.
Ngoài ra, ông Trump tiếp tục dẫn trước các ứng cử viên đối thủ trong đảng.
Với khoảng cách rất lớn. Khoảng 43% người tự nhận là theo Đảng Cộng hòa đánh giá ông Trump là ứng cử viên yêu thích nhất.
Trong khi đó, thống đốc bang Florida Ron DeSantis nhận được khoảng
Cảnh sát trưởng Miami cho hay thành phố đã lên phương án đảm bảo an ninh trong thời gian ông Trump ra tòa, đóng các tuyến phố trung tâm nếu cần thiết.
Cũng tại Mỹ, nhà chức trách bang Pennsylvania thông báo sẽ ban bố tình trạng thảm họa để huy động nguồn lực và tài chính.
Nhằm khắc phục hậu quả sau vụ sập cầu vượt cao tốc xảy ra vào ngày 11 tháng 6 tại thành phố Philadelphia.
Cảnh sát trưởng Miami cho hay thành phố.
Thống đốc bang Pennsylvania cho biết cần phải đánh giá mất vài tháng để xây dựng lại toàn bộ đoạn cầu vượt bị sập của đường cao tốc I-95.
Xa lộ chính Bắc Nam trên bờ đông, nơi có khoảng 160.000 phương tiện lưu thông mỗi ngày.
Trước đó đoạn cầu đã sập sau khi một xe bồn chở xăng bốc cháy ngay bên dưới.
Không có báo cáo thương vong trong vụ việc.
Song các nhà điều tra Mỹ vẫn đang thực hiện tìm kiếm tại hiện trường.
Tổng thống Joe Biden đã được thông báo về vụ việc.
Nhà Trắng cũng đề nghị hỗ trợ các quan chức bang và địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải Mỹ cho hay việc đóng cửa đường I-95 sẽ ảnh hưởng đáng kể đến giao thông tại khu vực và thành phố Philadelphia.
Giới chức khuyến nghị người dân có kế hoạch đi lại thay thế việc lưu thông qua tuyến đường này.
Câu chuyện về bốn trẻ em bị lạc trong rừng Amazon được giải cứu an toàn.
Vẫn nhận được sự quan tâm từ các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhiều người trong chúng ta chắc chắn đặt câu hỏi các em đã sống sót như thế nào qua 40 ngày trong điều kiện rừng rậm khắc nghiệt.
Đặc biệt khi em lớn nhất mới chỉ 13 tuổi và em nhỏ nhất chỉ 11 tháng tuổi.
Câu trả lời có thể một phần do may mắn.
Nhưng quan trọng nhất chính là những kiến thức về sinh tồn có được nhờ lớn lên trong nền văn hóa bản địa.
Câu chuyện về cái kết có hậu cho bốn chị em thuộc bộ lạc Hui.
Ba người lớn đi cùng trên máy bay gồm phi công, mẹ của các em và một người họ hàng đều đã tử nạn trong vụ tai nạn vào ngày 1 tháng 5.
Thành viên của nhóm tình nguyện tìm kiếm các em cho biết.
Những thứ lấy từ chiếc máy bay rơi và những hiểu biết về các loại quả trong rừng.
Cũng như những kỹ năng sinh tồn của người bản địa là các yếu tố quyết định làm nên kỳ tích sống còn ở nơi đầy rẫy rắn, muỗi, các loài động vật hoang dã khác và mưa lớn liên tục.
Khi nhìn thấy bàn chân của em gái út ở nơi máy bay gặp nạn, cô bé lớn nhất Leslie đã kéo em ra ngoài.
Khi thấy hai người em còn lại của mình bị thương, con bé đã mở túi của mẹ, lấy quần áo xé ra và băng vết thương cho các em.
Anh họ tôi, một trong những người thiệt mạng, có.
Mang theo 3 cân bột sắn. Vì thế các bé đã dùng nó và ở lại khoảng 4 ngày bên cạnh xác máy bay, chờ đợi cứu hộ.
Những ngày sau đó, chúng đi bộ sâu vào rừng, đi đến đâu chúng đều cố gắng để lại manh mối, hy vọng có ai đó lần ra dấu vết của chúng.
Thời điểm gặp nạn cũng giúp các em.
Vào mùa này, trong rừng đang có rất nhiều loại quả.
Khi bột sắn lấy từ máy bay hết, các em chuyển sang ăn các loại hạt, củ và cây cỏ mà các em biết là ăn được.
Nhờ được nuôi dạy trong khu vực rừng Amazon.
Dù tuổi còn nhỏ, nhưng bốn đứa trẻ là những chiến binh dũng cảm nhất tôi từng gặp.
Chúng không có những thiết bị hay năng lực như một binh sĩ được đào tạo, nhưng ý chí sinh tồn đã giúp chúng vượt qua khoảng thời gian đó.
Khi xác định những đứa trẻ còn sống sót sau vụ tai nạn máy bay.
Quân đội Colombia đã triển khai chiến dịch tìm kiếm quy mô lớn với sự tham gia của 100 binh sĩ thuộc lực lượng đặc biệt Colombia.
Và trên 70 trinh sát bản địa giả soát khu vực.
Sau 3 ngày điều trị tại bệnh viện Bogota, các bác sĩ cho biết 4 em nhỏ đang hồi phục rất tốt.
Thưa quý vị, một tiểu đoàn gồm gần 350 lính cứu hỏa từ Liên minh châu EU đã và sẽ sớm có mặt đầy đủ tại Quebec.
Để hỗ trợ Canada ứng phó với một đợt cháy rừng tàn khốc và chưa từng có.
Theo Trung tâm Phòng cháy chữa cháy liên ngành Canada, gần 430 vụ cháy rừng đã bùng phát trên khắp đất nước.
Vào hôm 11 tháng 6 và 210 trong số đó đang nằm ngoài tầm kiểm soát.
Các cuộc sơ tán đã diễn ra trên diện rộng với hơn 100.000 người ở 9 tỉnh và vùng lãnh thổ buộc phải rời khỏi nhà khi ngọn lửa lan nhanh đến gần.
Khí hậu khô nóng khiến các đám cháy rừng dự đoán sẽ bùng phát ở hầu hết các tỉnh và vùng lãnh thổ của Canada trong suốt mùa hè này.
Cơ quan dự báo khí tượng Canada dự báo Quebec có thể có mưa nhỏ ở một số khu vực cháy rừng vào ngày 13 tháng 6.
Theo đó, các đám cháy rừng có thể dịu bớt.
Trước đó, hơn 13.000 người ở các thị trấn miền Bắc Quebec đã phải đi sơ tán.
Và được dự kiến chỉ có thể trở về nhà sớm nhất là vào tối ngày 12 tháng 6.
Trong khi đó, 27 quốc gia thành viên Liên minh châu EU vừa chính thức thông qua đạo luật cấm nhập khẩu vào EU các sản phẩm có liên quan hoạt động phá rừng.
Đây có thể nói là quyết định mang tính lịch sử, là động thái nhằm chống lại nạn phá rừng bất hợp pháp lấy gỗ.
Cũng như việc phá rừng để có thêm đất trồng trọt hay chăn nuôi.
Các quy tắc mới nhằm loại bỏ những yếu tố liên quan nạn phá rừng khỏi chuỗi cung ứng một loạt mặt hàng tiêu dùng hàng ngày ở châu Âu.
Như dầu cọ, cacao, đậu nành, gia súc, là thị trường tiêu thụ các sản phẩm kiểu này lớn thứ hai thế giới, chỉ đứng sau Trung Quốc.
Quyết định của EU thể hiện bước đi mạnh mẽ hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xanh của khối.
Theo EU, nếu không có quy định mới, mỗi năm sẽ có 248.000 hecta rừng bị phá hủy, tương đương với diện tích của Luxembourg.
Các khu rừng trên khắp thế giới đang ngày càng bị đe dọa do tình trạng chặt phá rừng để lấy gỗ và làm nông nghiệp.
Cục Khí tượng Ấn Độ IMD cho biết cơn bão mạnh lên trở thành lốc xoáy với tên gọi là Biparjoy đang trên đường tới biển Ả Rập, hướng về phía bờ biển Pakistan và Ấn Độ.
Các nhà chức trách Pakistan và Ấn Độ đang nỗ lực ứng phó và kêu gọi người dân sơ tán để đề phòng thiệt hại.
Ngày 12 tháng 6, nhà chức trách Pakistan đã triển.
Khai nỗ lực sơ tán khoảng 80.000 người có nguy cơ ảnh hưởng bởi cơn lốc xoáy với sức gió tối đa 125 đến 135 km trên giờ, gió giật lên đến 150 km trên giờ.
Cục Khí tượng Pakistan cảnh báo các vùng ven biển ở phía nam tỉnh Sindh có thể chứng kiến lượng mưa lên tới 30 cm.
Cũng như mực nước lên cao tới 3,5 mét do ảnh hưởng bão, dẫn đến rủi ro ngập lụt ở các khu định cư thuộc vùng trũng thấp.
Bên cạnh đó, những ngôi nhà bằng rơm và bùn truyền thống vốn là nơi sinh sống của những người nghèo nhất ở Pakistan.
Sẽ dễ bị đổ nát khi gặp gió lớn.
Trong khi đó, cơ quan khí tượng Ấn Độ cho biết ảnh hưởng của trận lốc xoáy Biparjoy sẽ khiến trì hoãn cơn gió mùa diễn ra hàng năm tại miền nam Kerala.
Song điều kiện thời tiết hiện nay khá thuận lợi cho khả năng xảy ra mưa tại một số vùng khô hạn của các bang Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh và Tamil Nadu.
Thưa quý vị.
Dọc theo các đồng bằng châu thổ ven sông ở Bangladesh.
Nhiều khu vực bị xói mòn khiến các cồn đất có dân cư sinh sống thường xuyên sụt lổ hay cứ vài năm một lần lại biến mất.
Điều này dẫn đến tình trạng nhiều người không có đất ở và thường xuyên phải di tản để tránh lũ lụt.
Trong bối cảnh đó, một kiến trúc sư nổi tiếng người Bangladesh từng đoạt nhiều giải thưởng quốc tế lớn về thiết kế bền vững và thân thiện với môi trường đã có sáng kiến độc đáo.
Đó là tạo ra mô hình nhà chống lũ hai tầng bằng tre với chi phí thấp, được gọi là Khudibari, nhằm hỗ trợ dân cư khu vực này.
Và đây cũng là nội dung sẽ được chúng ta cùng tìm hiểu trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Khudibari có nghĩa là ngôi nhà nhỏ trong tiếng Bengal. Ngôi nhà có cấu trúc hai tầng tương tự nhà sàn.
Tầng trệt được xây trên nền đất với các trụ đỡ bằng tre, nguyên liệu sẵn có tại địa phương.
Tầng 2 có thể chứa tối đa 4 người, cách mặt đất khoảng 1,8 mét và có thang lên xuống, cung cấp không gian trú ẩn an toàn mỗi khi nước lũ dâng cao.
Toàn bộ cấu trúc được gắn chặt bằng các mối nối thép và nẹp góc kim loại để tăng độ bền, có thể dễ dàng lắp ghép, tháo rời và di chuyển với sức lao động tối thiểu.
Ý tưởng của chúng tôi là tạo ra một cấu trúc có thể di chuyển ngay khi có cảnh báo nước dâng. Đó phải là những thiết kế có trọng lượng nhẹ và dạng mô đun dễ lắp ghép.
Chính vì vậy, Khudibari có thể gập lại, xếp gọn và di động, trong khi vẫn có thể chịu được mưa to gió lớn.
Để có thể đưa ra mô hình trên, kiến trúc sư Tabassum và nhóm cộng sự đã bắt đầu nghiên cứu nhu cầu của các cộng đồng dân cư vùng ngập lụt từ năm 2018 và triển khai vào năm 2021 giữa bối cảnh đại dịch COVID-19.
Nhóm cũng thành lập Quỹ Kiến trúc, Cộng đồng và Công bằng nhằm hỗ trợ cải thiện điều kiện sống cho các nhóm yếu thế ở Bangladesh như người tị nạn khí hậu.
Dân du mục và những gia đình có thu nhập thấp.
Các khu vực ven biển của Bangladesh phải đối mặt với tình trạng nước biển dâng, mất đa dạng sinh học và hệ sinh thái cũng đang thay đổi, ảnh hưởng tới sinh kế của người dân.
Chúng tôi muốn thu hút sự chú ý nhiều hơn để hỗ trợ những khu vực đó.
Những tòa nhà bằng bê tông kiên cố cũng khó có thể tồn tại hàng trăm năm.
Kiến trúc nhằm tạo ra nơi sinh sống trú ẩn cho con người cũng cần linh hoạt về chất lượng và đặc tính.
Đó là lý do Kudibari, những ngôi nhà nhỏ nhưng có tác động lớn, đang được khuyến khích nhiều hơn ở các vùng châu thổ ven sông Bangladesh.
Năm 2021, dự án Khudibari đã nhận được tài trợ từ Đại sứ quán Thụy Sĩ ở Bangladesh để xây dựng 100 ngôi nhà với chi phí mỗi căn khoảng 450 đô la Mỹ.
Đến nay, hàng chục ngôi nhà kiểu này đã được trao tặng cho các cộng đồng ven sông Chandpur, cũng như các khu vực dễ bị lũ lụt ở phía Bắc.
Những gia đình được tặng nhà Khudibari thường là những phụ nữ đơn thân nuôi con nhỏ hay người tàn tật đang phải vật lộn để kiếm sống.
Trước đây gia đình tôi không quá nghèo, nhưng rồi hai lần gặp phải lũ lụt, đất ven sông xói mòn khiến nhà cửa và tài sản của chúng tôi đều mất hết.
Dù vậy chúng tôi vẫn ở đây bởi còn một mảnh đất nhỏ để trồng trọt. Thật khó để chống chọi với nước lũ. Nhưng kiểu nhà mới này nhìn có vẻ rất chắc chắn. Chúng tôi rất hy vọng vào nó.
Chúng tôi không xây dựng Khudibari thành làng mà dành cho các cộng đồng riêng biệt. Các chuyên gia cũng đang tiếp tục theo dõi, đánh giá việc nhân rộng mô hình này như một biện pháp ứng phó và cách mọi người thích nghi với biến đổi khí hậu.
Dự kiến trong thời gian tới, dự án Khudibari còn được điều chỉnh và mở rộng cho các cộng đồng người tị nạn Rohingya sinh sống tại Cox's Bazar.